Có nhiều tài nguyên khoáng sản, tuy nhiên những hộ ở quanh khu vực khai thác khoáng sản ở Chợ Đồn.
Tỉnh Bắc Kạn không giàu lên, thậm chí nhiều hộ còn khó khăn hơn vì mất đất, hỏng nhà.
Bởi tình trạng sụt lún liên tiếp xảy ra, vấn đề khai thác khoáng sản gắn với ổn định cuộc sống.
Của người dân trong vùng khai thác mỏ là một vấn đề khó khăn trong nhiều năm nay.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Chợ Đồn, Bắc Kạn.
Trong khi rất nhiều các vị trí sụt lún trước đây chưa được khắc phục.
Mới đây nhất tại bản Tàn, thị trấn Bằng Lũng, một vụ sụt lún với diện tích khoảng 300 m2.
Đã xảy ra với ao cá, ruộng lúa của các hộ dân. Lo lắng hơn, tình trạng sụt lún ở đây có thể xảy ra.
Bất cứ lúc nào, bên cạnh những thiệt hại về kinh tế, tính mạng người dân và những vật nuôi ở đây.
Cũng tiềm ẩn nguy hiểm.
Sụt lún liên tục thế này thì người ta canh tác không được, khó mà canh tác, mà coi như là dân có canh tác cũng không an tâm, mà khi mà đi ra ngoài đồng thì đang canh tác là nhỡ đâu lại bị sụt lún chỗ nào nữa thì coi như là cũng rất là khó khăn. Tình trạng sụt lún không chỉ xảy ra ở bản Tàn mà hiện tượng này xảy ra ở hầu khắp các khu vực khai thác khoáng sản.
Trong đó chịu ảnh hưởng lớn nhất là các xã Ngọc Phái, Bằng Lãng, thị trấn Bằng Lũng.
Lo lắng hơn sau nhiều lần sụt lún, tình trạng nứt nhà nứt tường, lún dạn nhà cửa lại xảy ra.
Khiến người dân luôn trong tình cảnh bất an.
Các cái tường nhà, trần nhà của các hộ gia đình cũng có, các cái công trình của các cái trụ sở cơ quan ủy ban xã.
Trường tiểu học, trường mầm non với lại trạm y tế.
Trước tình trạng này, Viện Khoa học Địa chất và Khoáng sản đang tiến hành việc khảo sát địa chất.
Tìm hiểu nguyên nhân, đưa ra các giải pháp khác để ổn định đời sống cho người dân.
Hiện tượng sụt lún mặc dù chưa xác định nguyên nhân, tuy nhiên.
Hai cái đơn vị đó là khai khoáng Bắc Kạn và công ty cổ phần khoáng sản Bắc Kạn.
Cũng là hai đơn vị trực tiếp đứng ra để hỗ trợ người dân.
Cơ bản thì hai doanh nghiệp đơn vị đó đã phối hợp.
Với các hộ dân để khắc phục, tuy nhiên không khắc phục triệt để.
Tuy nhiên hiện nay vẫn còn một số cái diện tích hố sụt thì cũng chưa được khắc phục triệt để.
Trên thực tế, việc khai thác và chế biến khoáng sản ở huyện Chợ Đồn đã và đang đóng góp.
Gần 2/3 nguồn thu ngân sách cho tỉnh Bắc Kạn.
Tuy nhiên, nếu tình trạng sụt lún tiếp tục xảy ra và xác định được nguyên nhân là do việc khai thác khoáng sản.
Chính quyền cũng cần quyết liệt hơn trong việc đưa ra các giải pháp xử lý.
Với những doanh nghiệp trực tiếp gây ra sụt lún, làm ảnh hưởng đến cuộc sống cũng như sản xuất của người dân.